Tòa án Nhân dân tp Hà Nội quyết định vào ngày 2 tháng 11 sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Và 8 bị cáo khác trong vụ thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu để phòng chống dịch cúm AH5N1.
Xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Theo cáo trạng, công ty Dược Cửu Long và được Bộ Y tế đặt hàng sản xuất 5 triệu viên Oseltamivir.
Với giá gần 146 tỷ đồng, Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc công ty, trong quá trình mua nguyên liệu sản xuất thuốc.
Đã để ra 3,8 triệu đô la Mỹ, không báo cáo Bộ Y tế mà dùng số tiền này bổ sung vào vốn hoạt động kinh doanh.
Năm 2010, Thanh tra Chính phủ phát hiện công ty Dược Cửu Long để ngoài sổ sách hơn 3,8 triệu đô la Mỹ nên yêu cầu nộp lại.
Tuy nhiên, bị cáo Hóa chỉ đạo cấp dưới chuyển số tiền này ra nước ngoài, thanh toán cho 11 hợp đồng mua nguyên liệu khác.
Không phải để sản xuất oseltamivir.
Cựu Thứ trưởng Cao Minh Quang bị xác định giữ vị trí trưởng ban chỉ đạo giải quyết việc liên quan đến thuốc Tamiflu và Oseltamivir.
Nên có trách nhiệm kiểm tra các vấn đề phát sinh.
ông quang từng phát hiện công ty dược kiểu long chiếm đoạt ba tám triệu usd nhưng không chỉ đạo tiếp tục kiểm tra làm rõ

hành vi của bị cáo cao minh quang phát hiện công ty dược kiểu long chiếm đoạt ba tám triệu usd nhưng không chỉ đạo tiếp tục kiểm tra làm rõ